Phát triển nhiệt điện than là giải pháp quan trọng đáp ứng nhu cầu sử dụng điện ngày càng tăng cao ở nước ta.
Tuy nhiên, phát triển nhiệt điện than cũng đi kèm với nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Đòi hỏi công tác bảo vệ môi trường phải được thực hiện nghiêm ngặt.
Bàn về vấn đề này, sáng nay, Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Đã phối hợp với Hội Khoa học Kỹ thuật Nhiệt Việt Nam tổ chức hội thảo.
Phát triển nhiệt than và các giải pháp bảo vệ môi trường ở Việt Nam.
Việt Nam hiện có 21 nhà máy nhiệt điện than đang hoạt động với tổng công suất lắp đặt hơn 14 MW.
Nhiệt điện than được đánh giá là cho giá thành điện thấp chỉ sau thủy điện.
Bởi vốn đầu tư không quá cao và thời gian xây dựng nhanh.
Tuy nhiên, bảo vệ môi trường lại là một thách thức do vấn đề trong xử lý khí thải và cho.
xỉ của các nhà máy nhiệt điện than. Cái nguồn điện hiện nay đến tính cuối cùng thì vẫn là phát triển điện than. Mà như các bạn biết, trong quy hoạch điện.
Điều chỉnh thì nó chiếm đến 2030 là chiếm 53% cái điện than.
Như thế là rất nhiều cái nhà máy điện than tiếp tục ra đời nữa, không có cách nào khác.
Cho nên là một vấn đề đặt ra là phát triển điện than là phải cân bằng với cái vấn đề bảo vệ môi trường.
Trước tình hình an ninh năng lượng tại Việt Nam như hiện nay.
Việc lựa chọn công nghệ của các nhà máy nhiệt điện.
Nhất là việc sử dụng chất thải từ nhà máy nhiệt điện than, gồm cả chất thải rắn, lỏng và khí.
Trung bình mỗi năm.
Các nhà máy nhiệt điện than thải ra khoảng 16 triệu tấn cho xỉ và thạch cao.
Tuy nhiên, trong quá trình vận chuyển cho xỉ đã xảy ra một số sự cố.
Như việc phát sinh bụi tại nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Việc tiêu thụ cho xỉ tại các tỉnh miền Bắc mới được sử dụng nhiều.
Làm gạch không nung và phụ gia xi măng.
Còn tại các tỉnh miền Trung và miền Nam.
Việc tiêu thụ cho xỉ hiện gặp nhiều khó khăn do chưa có được thị trường tiêu thụ.
Các nhà máy điện mà chúng ta mới xây dựng, kể cả nhà máy điện xây dựng cũ như là Ninh Bình, như là Phả Lại 1, như là Uông Bí cao áp thì họ cũng đã có hệ thống khử.
Chỉ có điều tức là cái yêu cầu về cái nồng độ chất cho phép ấy.
Tùy theo cái khi làm dự án thì chính phủ cho phép nó mức như thế nào.
Cái mức ấy là nó thấp hơn so với cái quy định của quy chuẩn quản lý của nhà nước là quy chuẩn 52.
Các ý kiến phát biểu tại hội thảo đã đề cập đến những giải pháp để.
Đảm môi trường hài hòa với sự phát triển điện năng của đất nước.
Sự đổi Nghị định 38 của Chính phủ theo hướng loại bỏ giấy phép xác nhận.
Bảo đảm yêu cầu bảo vệ môi trường để các doanh nghiệp dễ dàng tiếp cận.
Và xử lý tái chế cho xỉ.
Đối với quy chuẩn 22 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cũng cần có những sửa đổi ban hành phù hợp với thực tế hoạt động của các nhà máy nhiệt điện than.